Dạ vâng ạ, thời kỳ hoàng kim của thảo dược lên ngôi.
Đó là câu mà vừa rồi giáo sư Nguyễn Đức Nghĩa vừa chia sẻ.
Tuy nhiên chắc chắn sẽ không ít người thắc mắc rằng là.
Với những chia sẻ vừa rồi của giáo sư Nguyễn Đức Nghĩa.
Thấy rằng là các nhà khoa học hiện nay.
Đang cố tìm về những dược liệu tự nhiên nhất.
Vậy thì chúng ta quay ngược lại thời gian một chút.
Với cái thời điểm ngày xưa khi mà y học chưa phát triển.
Rồi thì các yếu tố về đông y.
Rồi thì các thuốc nam như vậy.
Trước đó thì chưa có một cái sự gọi là can thiệp của công nghệ nào cả.
Thế mà tại sao vẫn có những bài thuốc?
Thế mà tại sao mọi người vẫn tự đi hái những cái lá thuốc?
Rồi những cây cỏ về rồi tự gọi là đun nước.
Vâng, sao dầm để uống và vẫn chữa được khỏi bệnh.
Thì bây giờ đây cũng sẽ rất nhiều người.
Khi có một công nghệ mới nào đó, họ cũng sẽ rất thắc mắc rằng là.
Nếu như tôi không sử dụng công nghệ này.
Thì tôi vẫn chỉ sử dụng đơn giản.
Là vẫn cứ tự nhiên hoàn toàn như ngày xưa.
Thì nó có được hay không?
Còn nếu khi tôi sử dụng công nghệ nano vào.
Các sản phẩm đã được qua sử dụng công nghệ nano.
Vậy thì nó sẽ có tác dụng như thế nào, nhanh hơn?
Hay nó sẽ hiệu quả hơn như thế nào?
So với việc mà sử dụng cái sản phẩm có dược liệu tự nhiên nhất.
Vậy thì chắc chắn ở đây thì giáo sư Nguyễn Đức Nghĩa.
Cũng sẽ phải chia sẻ thêm về vấn đề này cho quý vị khán giả được biết.
Anh kia hỏi câu hỏi rất hay.
Như vậy ngày xưa các cụ ta tạo thành thuốc.
Các cụ lang theo dây.
Theo gia truyền.
Sản xuất ra những thuốc gọi là sắc thuốc ấy.
Thuốc, những bao thuốc ấy để chữa bệnh.
Nhưng mà cái thuốc ấy các cụ lấy từ thiên nhiên.
Không chỉ biết các cụ có cái triết thuyết rất hay.
Là đã để lại cho di sản chúng ta là cây này chữa bệnh này.
Cây này chữa bệnh kia.
Thì đấy là cái quý rộng báu nhất của chúng ta biết.
Nhưng mà cái nhược điểm của nó.
Là cái hàm lượng dược chất trong ấy.
Là không ổn định.
Không ổn định.
Theo thời gian, không ổn định.
Theo mùa thu hái.
Và thậm chí là về trọng lượng.
Cân đong đo đếm cũng không cẩn thận.
Vì vậy mà ngày xưa các cụ có câu nói là.
Là có bệnh thì phái tứ phương.
Gặp thầy, gặp thuốc thì khỏi.
Có nghĩa là câu ấy, câu ngạn ngữ.
Có nghĩa là không biết phương hướng ở đâu.
Mà cũng không biết địa chỉ chỗ nào.
Mà chỉ vái tứ phương.
vãi tứ phương
Phương là phái nhiều phương.
Mà khỏi thì là chỉ là may rủi.
Đấy là câu chuyện thứ nhất.
Tôi gọi cái là thuốc nam thế hệ thứ nhất.
Còn thuốc nam thế hệ thứ hai.
Là hiện tại các công ty dược của chúng ta.
Đang thu hái.
Có thể trồng đại trà.
Trồng theo phương pháp mới.
Kỹ thuật cao.
Nhưng khi thu hái tổng hợp.
Cũng không xác định được các dược chất trong đó.

Hiện đại, một số lượng lớn.
Và tạo ra những thuốc.
Dạng hạt, dạng uống.
Dạng xoa bóp gì đó.
Nhưng mà thực chất thì cái hiệu quả sử dụng.
Hiệu quả của thuốc.
Cũng không khác gì.
Cũ mà thậm chí còn kém hơn cũ.
Cho nên là cái thuốc thế hệ 2.
Chẳng qua theo tôi.
Thì nó là bình mới.
Nhưng mà rượu thì cũ.
Còn thế hệ thứ ba.
Theo tôi là thế hệ.
Là phương Tây họ hay làm.
Là tách chiết những cái.
Dược tinh chất của nó.
Và chế tạo.
Thực ra thì về thuốc tây.
Nguyên bản của nó cũng chỉ.
Từ thiên nhiên mà ra.
Chứ thuốc tây không phải là tự tây.
Là ra mà từ xưa đến nay.
Là từ thuốc tây người ta tách chiết ra.
Và tạo thành thuốc mới.
Phải là thuốc tây.
Thuốc tây thì nó rõ ràng là.
Thuốc này trị bệnh này, nó rõ ràng.
Nhưng mà nhược điểm của thuốc tây.
Nó mang tác dụng phụ.
Và kháng thuốc rất nhiều.
Đấy là cái thuốc tây.
Còn thuốc tây thế hệ thứ ba.
Là hiện tại thế giới đã thừa nhận.
Thế hệ thứ ba.
Từ hợp chất thiên nhiên.
Tức là thế giới phương Tây đã thừa nhận.
Tác dụng của thảo dược, thuốc từ thảo dược.
Còn thuốc thế hệ thứ tư tôi nói.
Kết hợp với công nghệ nano.
Thì nó khắc phục được tất cả.
Những cái nhược điểm.
Của thuốc cổ truyền.
Và nhược điểm của thuốc tây.
Tạo thành một thuốc mới.
Một thuốc mới.
Là thuốc có thể.
Mang lại hiệu quả Tiến tới mang lại hiệu quả chữa bệnh rất tốt.
Nó là thuốc thông minh.
Và chỉ tác dụng cho những ví dụ trong.
Ung thư thì chỉ diệt những tế bào.
Ung thư không diệt tế bào lành.
Làm đúng chức năng và nhiệm vụ.
Đúng không ạ?